Kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, mưa tại khu vực Đông Bắc Bộ sẽ tạm thời giảm hơn về diện và lượng.
Chỉ xuất hiện rải rác về đêm và sáng ở các tỉnh vùng núi.
Vào ban ngày trời có nắng nhưng không quá gắt.
Với nhiệt độ ban trưa tại khu vực sẽ phổ biến là từ 31 cho đến 34 độ.
Sau đó từ khoảng ngày 23, ngày 24, mưa lại có xuống tăng trở lại.
Toàn khu vực sẽ có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông.
Tập trung chủ yếu vào chiều tối, đêm và sáng.
Ban ngày mưa giảm hơn, nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến ở mức là 30 đến 33 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ đêm nay và sáng mai trời nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác, trưa chiều mai trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ tăng cường ở trên khu vực.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông.
Tập trung chủ yếu vào thời điểm chiều tối, đêm và sáng.
Nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong những ngày tới, những cơn mưa rào.
Vẫn tiếp tục xảy ra tại khu vực này.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa, mưa to và rông.
Trong thời điểm đêm và sáng.
Trong cơn dông đề phòng gió giật mạnh.
Do có mưa nên nhiệt độ ban ngày sẽ không quá ngưỡng là 34 độ.
Còn đối với khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Và ban ngày trời có nắng gián đoạn.
và khá oi bức vào thời điểm ban trưa.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt mức là 32 ba mươi năm độ.
Có nơi cao hơn.
Sau đó đến chiều tối, mưa rông xuất hiện rải rác.
Phần nào giảm bớt không khí oi bức.
Với các tỉnh Tây Nguyên.
Trong những ngày tới.
Do ảnh hưởng của gió Tây Nam.
nên tại khu vực này tiếp tục có mưa rông.
Về thời điểm chiều tối.
Cục bộ sẽ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ban ngày trời tạnh ráo hơn.
Với nhiệt độ ban trưa có thể sẽ không quá mức là 33 độ.
Tại khu vực Nam Bộ.
Cũng có mưa rông về chiều tối.
Cục bộ có mưa to.
Trong cơn dông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc cũng như là gió giật mạnh.
Ban ngày trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất là 31 đến 34 độ.
Có nơi cao hơn.